Thưa quý vị, cách đây ít phút thì Bộ Y tế đã chính thức xác nhận ca thứ 45 mắc bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Là người tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 34 ở Bình Thuận.
Cụ thể, vào lúc 17 giờ ngày hôm nay, Bộ Y tế nhận được thông tin của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Thông báo kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 của bệnh nhân nam.
Trú tại phường 7, quận Tân Bình, tp Hcm, có tiếp xúc gần với bệnh nhân thứ 34.
Bệnh nhân này đã ăn tối và làm việc với vợ chồng bệnh nhân thứ 34 tại Bình Thuận vào ngày ba tháng.
Sau đó đến ngày 4 tháng 3 thì bệnh nhân trở lại thành phố Hồ Chí Minh trên xe cá nhân cùng với ba người khác.
Ngày 10 tháng 3, sau khi biết thông tin bệnh nhân thứ 34 mắc bệnh COVID-19, bệnh nhân đã tự cách ly tại nhà.
Và đến ngày hôm qua 12 tháng 3, bệnh nhân có biểu hiện ngạt mũi, rát họng nên đã đến khám và được cách ly tập trung.
Tại quận Tân Bình, sau đó về khu điều trị tập trung tại Bệnh viện Bệnh lý Hô hấp cấp tính Củ Chi, tp Hcm.
Bằng xe chuyên dụng, cách ly nghiêm ngặt. Hiện tại sức khỏe của bệnh nhân ổn định.
Theo thông tin từ cuộc họp khẩn Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội được tổ chức vào sáng ngày hôm nay.
Thành phố đang triển khai ráo riết nhiều biện pháp để kiểm soát chặt chẽ dịch bệnh.
Một trong những chỉ đạo mới nhất từ Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố Hà Nội.
Đó là sẽ tạm thời đóng cửa các quán bar, karaoke, các di tích nội ngoại thành trên địa bàn Hà Nội.
Và các chương trình ca nhạc đến hết tháng 3, đồng thời thực hiện nghiêm túc việc khử khuẩn.
Tại các trụ sở cơ quan, bến xe, nơi công cộng.
Ban chỉ đạo cho biết, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì Việt Nam và Hà Nội nói riêng.
Vẫn còn nguy cơ lây nhiễm cao.
Người dân không được chủ quan bởi những ca đang cách ly tại cộng đồng.
Có xét nghiệm âm tính lần một vẫn có nguy cơ lây nhiễm.
Chúng ta cũng để thống nhất với nhau rằng là xét nghiệm là vô cùng cần thiết và vô cùng quan trọng.
Nhưng mà phiên giải nó như thế nào để tránh cái chuyện là chúng ta thấy âm tính mà lại chủ quan.
Đặc biệt những người tiếp xúc gần thì những người đó vẫn có nguy cơ là phát bệnh và vẫn lây lan ra cộng đồng.
Cũng tại cuộc họp, Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Sở Giáo dục và Đào tạo.
Đã đề xuất cho học sinh các trường nghề nghỉ học đến hết tháng 3.
Học sinh mầm non, tiểu học, trung học cơ sở được nghỉ đến 29 tháng 3.
Riêng trung học phổ thông được nghỉ đến 22 tháng 3.
Để đảm bảo cho học sinh một cách tốt nhất về an toàn.
Thì Sở Giáo dục Đào tạo thống nhất với Sở Y tế đã đề xuất với đồng chí Chủ tịch ban thành phố.
Là tiếp tục cho học sinh trung học phổ thông.
Trung học cơ sở, tiểu học, mầm non trên địa bàn thành phố.
Nghỉ học thêm một tuần, tức là họ nghỉ học hết ngày 22 tháng 3.
Kết luận tại cuộc họp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Nguyễn Đức Chung cho biết.
Mục tiêu của Hà Nội là cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Phấn đấu hạn chế đến mức thấp nhất người lây nhiễm.
Không để dịch bùng phát trên địa bàn thành phố.
Chuẩn bị mọi cơ sở vật chất theo từng cấp độ, kể cả những tình huống xấu nhất.
Giai đoạn 1 là chúng ta bước đầu thành công là chúng ta không để, đúng không ạ?
Nhưng bây giờ nó có rồi.
Thì chúng ta cái gì? Hạn chế đến mức thấp nhất người bị lây nhiễm trên địa bàn thành phố.
Đấy là tôi xin nói các đồng chí hạn chế đến mức thấp nhất, chứ không phải.
Và cố gắng phấn đấu không để dịch bệnh bùng phát trên địa bàn thành phố.
Yêu cầu tất cả các quán bar, các quán karaoke, các chương trình ca nhạc.
Các trung tâm di tích lịch sử trên địa bàn thành phố, kể cả ngoại thành.
Cả Đường Lâm rồi kể cả ngoại thành.
Phải tiến hành phun khử khuẩn và tạm thời đóng cửa hết tháng 3.
Ban chỉ đạo dịch bệnh COVID-19 của thành phố Hà Nội cũng cho biết.
Hiện thành phố đang xây dựng ứng dụng cảnh báo cho người dân.
Những khu vực có người cách ly, ứng dụng quản lý người cách ly.
Hà Nội sẽ sớm vận hành hệ thống này trong cuối tuần.
trước diễn biến phức tạp của dịch covid mười chín
Ngày hôm nay, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã ký công văn.
Gửi Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
về việc tiếp tục điều chỉnh khung kế hoạch thời gian năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Cụ thể sẽ kết thúc năm học.
Trước ngày 15 tháng 7 năm 2020.
Và kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ được tổ chức.
Từ ngày 8 đến ngày 11 tháng 8 năm 2020.
Trên cơ sở khung kế hoạch thời gian nêu trên.
Chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ động quyết định thời gian cho học sinh đi học trở lại.
Đảm bảo an toàn, phù hợp với tình hình kiểm soát dịch bệnh tại địa phương.
Trong thời gian học sinh nghỉ học ở trường.
Đề nghị Chủ tịch UBND các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tiếp tục rà soát.
Tinh giản nội dung dạy học theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Triển khai các hình thức dạy học qua internet, trên truyền hình.
Tổ chức ôn tập, kiểm tra, công nhận kết quả học tập qua internet.
Trên truyền hình khi học sinh đi học trở lại.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục bám sát tình hình diễn biến.
Và kiểm soát dịch bệnh để hướng dẫn kịp thời các địa phương.
Trong quá trình triển khai thực hiện kế hoạch năm học 2019-2020.
Thưa quý vị, hiện tại thì đã có gần 130 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Có người mắc covid 19.
Tính đến cuối giờ chiều ngày hôm nay.
Thế giới ghi nhận gần 135.000 người mắc COVID-19.
Trong đó có gần 5.000 ca tử vong.
Italia đã trở thành điểm dịch nóng nhất ngoài Trung Quốc.
Khi chứng kiến số ca mắc bệnh và thiệt mạng tăng vọt.
Trong vòng 24 giờ qua, thế giới đã có thêm hơn 9.000 ca nhiễm mới.
Với 354 người tử vong, tăng mạnh so với một ngày trước đó.
Hiện đã có 127 quốc gia và vùng lãnh thổ có người mắc COVID-19.
Trong ngày 12 tháng 3.
Italia là điểm nóng nhất của dịch bệnh.
Giới chức y tế nước này cho biết đã có thêm 189 nạn nhân tử vong.
Vì dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 tại nước này.
Nâng tổng số người thiệt mạng lên 1.016 người.
Quốc gia Nam Âu này cũng đã ghi nhận thêm 2.651 ca nhiễm bệnh mới.
Qua đó nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Italia lên 15.113 người.
Tăng mạnh từ mức 12.462 người của ngày trước đó.
Iran tiếp tục là một trong những điểm nóng toàn cầu của dịch COVID-19.
Trong ngày 12 tháng 3.
Bộ Y tế Iran thông báo nước này ghi nhận thêm 75 ca tử vong do dịch COVID.
Trong 24 giờ qua, nâng tổng số ca tử vong do virus SARS-CoV-2 ở nước này lên 420.
Cùng với số tử vong trên, trong 24 giờ qua,
Bộ Y tế Iran ghi nhận thêm 1.075 ca nhiễm SARS-CoV-2 mới.
Theo đó, tổng số ca mắc COVID-19 ở nước này lên tới 10.075 trường hợp.
Bên kia bán cầu, Mỹ phát hiện 1.670 ca nhiễm, số ca tử vong là 41.
Tăng 3 ca.
So với một ngày trước đó. COVID-19 tiếp tục xuất hiện ở một số quốc gia châu Mỹ và châu Phi.
Gabon, Ghana, Trinidad và Tobago là những nơi ghi nhận ca nhiễm SARS-CoV-2 đầu tiên trong ngày hôm qua.
Đại dịch COVID-19 đang lây lan với tốc độ chóng mặt tại châu Âu.
Với số ca nhiễm mới và tử vong tăng vọt tại nhiều nước.
Nhiều quốc gia châu Âu đã tăng cường các biện pháp nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Từ ngày 12 tháng 3, Tây Ban Nha đã phong tỏa 4 thị trấn ở khu vực Đông Bắc.
Thuộc xứ Catalonia gồm Igualada, Vilanova de Cami, Santa Margarida Montbui và Odena.
Đây là quyết định cách ly đầu tiên được triển khai ở nước này nhằm ngăn chặn sự lây lan nhanh chóng của COVID-19.
Trong khi đó, một số nước châu Âu khác vẫn xác định tình hình dịch đang ở giai đoạn 2.
Bỉ nêu rõ tất cả các hoạt động giải trí, dù là thể thao, văn hóa, bất kể quy mô hay tính chất.
Công cộng hay tư nhân, trong nhà hay ngoài trời đều bị hủy bỏ.
Các vũ trường, quán cà phê và nhà hàng.
Phải đóng cửa. Các cửa hàng cung cấp dịch vụ thiết yếu như nhà thuốc, siêu thị.
Cửa hàng thực phẩm sẽ vẫn mở cửa bình thường. Các cửa hàng khác được mở trong tuần.
Nhưng phải đóng cửa vào cuối tuần.
Còn tại Pháp, Tổng thống Emmanuel Macron đã công bố các biện pháp khẩn cấp đối phó với dịch COVID-19.
Trong đó có việc đóng cửa mọi trường học từ tuần sau cho đến khi có quyết định khác.
Các bệnh viện sẵn sàng tập trung chống dịch, khuyến cáo những người trên 70 tuổi hạn chế ra khỏi nhà.
Tại Đông Âu, Cộng hòa Séc, Latvia đều đã ban bố tình trạng khẩn cấp toàn quốc trong 30 ngày.
Chính thức có hiệu lực từ ngày hôm nay. Theo đó, cấm toàn bộ các hoạt động văn hóa,
Tôn giáo, thể thao với sự tham gia trên 30 người, đồng thời tăng cường kiểm soát chặt chẽ.
Việc nhập cảnh đối với công dân từ các nước có nguy cơ cao về dịch.
Chính phủ Bulgaria cũng đang lên kế hoạch về việc ban bố tình trạng khẩn.